Những ngày này, duy trì một tinh thần sáng suốt và lạc quan, một thái độ có trách nhiệm trước bản thân.
Gia đình và cộng đồng trong phòng chống dịch bệnh là điều mà cư dân mạng mong muốn lan tỏa mạnh mẽ nhất.
Trên các diễn đàn và mạng xã hội.
Bên cạnh những lời ca tiếng hát đem đến tinh thần lạc quan trong cuộc chiến đấu chống dịch COVID-19.
Dư luận còn chia sẻ những sáng kiến phát minh sáng tạo của các nhà khoa học, nhà nghiên cứu.
Các tổ chức đơn vị và cá nhân trong việc phòng chống dịch bệnh.
Viện Đào tạo Y học Dự phòng và Y tế Công cộng Trường Đại học Y Hà Nội đã cho ra mắt.
Hệ thống cảnh báo nguy cơ dịch bệnh COVID-19 toàn cầu.
Hệ thống này dùng trí tuệ nhân tạo để phân tích, đánh giá các nguy cơ thực tế về dịch bệnh.
Ở từng khu vực trên toàn cầu.
Những kết quả từ nghiên cứu là nguồn dữ liệu tin cậy.
Từ đó giúp cơ quan chức năng đưa ra quyết sách để ứng phó với dịch bệnh.
Chúng tôi xây dựng hệ thống này nhằm mục tiêu là đưa ra những cảnh báo về nguy cơ.
Sẽ xuất hiện những ca bệnh, tốc độ phát triển lan truyền của dịch bệnh.
Cũng như là cái quy mô lan truyền của dịch bệnh.
Từ đó chúng tôi có thể gợi ý những cái mức độ đáp ứng cho từng quốc gia.
Thực tế khi mà chúng tôi phát triển cái đề tài nghiên cứu này thì chúng tôi cũng rất là kỳ vọng.
Những cái kết quả nghiên cứu thì sẽ được là những cái bằng chứng mà gửi đến các cái nhà hoạch định chính sách.
Cũng như là những người làm về công tác dự phòng và điều trị cho cái bệnh dịch này.
Được biết về cái nguy cơ lây.
Lan cũng như là cảnh báo về cái mức độ ảnh hưởng của nó như thế nào.
Cấp địa phương, cấp quốc gia và cấp toàn cầu.
Bên cạnh sự vào cuộc của các nhà khoa học, nhà nghiên cứu thì trong những ngày vừa qua.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19, nhiều cá nhân tổ chức cũng đã có những ý tưởng hay.
Trong việc phòng chống lây lan dịch bệnh như những chiếc mạng che mặt chống thấm tự chế.
Của tập thể khoa dược Bệnh viện Đa khoa Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.
Hay việc sử dụng những chiếc tăm, khăn giấy, bút để ấn nút thang máy.
Nhằm hạn chế tối đa việc tiếp xúc với bề mặt không đảm bảo vệ sinh trong thang máy.
Đang được nhiều cư dân chung cư sử dụng.
Những sáng kiến ý tưởng dù lớn hay nhỏ, dù phức tạp hay gần gũi giản đơn.
Cũng cho thấy sự tham gia đồng lòng của cả cộng đồng, từ đó không chỉ góp phần hữu ích.
Trong công tác phòng chống dịch mà còn lan tỏa tinh thần niềm tin chiến thắng dịch bệnh.